Thưa quý vị, mới đây thì lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương cho biết.
Sẽ kiểm tra và có buổi làm việc với công ty cổ phần Đại Nam.
Trước thông tin dư luận đang xôn xao về việc tỉnh Lâm Đồng yêu cầu trả lại.
Hàng chục tượng nghi là lính Trung Quốc do công ty này thanh lý.
Năm 2007, ông Huỳnh Uy Dũng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam.
Cho đúc 240 tượng lấy ý tưởng từ một người lính canh giữ tường thành giống như các nước.
Điểm khác biệt là tấm khiên được cách điệu từ mặt trống đồng.
Biểu tượng thiêng liêng của dân tộc Việt Nam.
Tượng được ông đặt trên tường thành khu du lịch Đại Nam.
Tường thành bị thấm nước nên ông chuyển toàn bộ số tượng vào kho.
Khi công ty cổ phần tập đoàn Liên minh hỏi mua, ông đã bán thanh lý.
Việc tỉnh Lâm Đồng yêu cầu trả tượng, ông Dũng cho biết sẽ nhận lại và đập bỏ.
Ông Dũng khẳng định số tượng này không phải là tượng lính Trung Quốc.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền hình ảnh tượng quân lính thời phong kiến.
Được chuyển từ Bình Dương về Lâm Đồng.
Các tượng này được chia làm ba nhóm đều mang vũ khí, mặc quân phục toàn thân phủ màu nhũ vàng.
Mặc quân phục có xe màu nhũ vàng và đỏ, mặc áo vải.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là tượng mô phỏng tượng lính Trung Quốc thời Tần Thủy Hoàng.
Sau đó Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng tiến hành kiểm tra.
Và yêu cầu công ty cổ phần tập đoàn Liên minh trả tượng về khu du lịch Đại Nam.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Tháp phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển hơn 300 tài liệu.
Về Pháp Luân Công cùng nhiều vật dụng liên quan đến hành vi truyền bá nội dung này.
Tổ cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện xe ô tô biển số 82A 00739 có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Qua kiểm tra, tài xế tên Huỳnh Minh Hùng, trú tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Không xuất trình được giấy phép lái xe ô tô.
Trên xe có chở Đinh Thoại Uyên, sinh năm 1980, trú tại tỉnh An Giang.
Kiểm tra xe phát hiện 323 tài liệu về Pháp Luân Công.
Cùng nhiều vật dụng khác có liên quan.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính trên lĩnh vực giao thông.
Bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho cơ quan chức năng xử lý.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai đã tham gia tập luyện Pháp Luân Công nhiều năm.
Và tài liệu trên do đối tượng Huỳnh Minh Hùng mua ở tp hcm với giá 4 triệu đồng.
Mang về tập luyện và hướng dẫn cho người thân cùng tập.
Công an thành phố Cao Lãnh đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số tài liệu trên để tiếp tục điều tra.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, công an huyện Cái Bè đang tạm giam đối tượng Lâm Văn Quýnh.
Sinh năm 1964, trú tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, tp hcm.
Để điều tra làm rõ về hành vi xâm phạm mồ mả hài cốt.
Qua điều tra, Lâm Văn Quýnh khai đầu năm 2019, ông Văn Hữu Kiệm trú tại ấp Hậu Vinh.
Xã Hậu Thành có làm hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất có công chứng.
Để vay của Quýnh 300 triệu đồng, mỗi tháng trả lãi 18 triệu đồng.
Đến tháng 2 năm 2020 thì không còn khả năng đóng lãi và đi làm thuê ở Bạc Liêu.
Tháng 5 năm 2020, Quýnh có ý định chuyển nhượng thửa đất do ông Kiệm thế chấp cho người khác.
Nên vào ngày 11 tháng 5, Quýnh tự ý thuê người đến bốc mộ của mẹ vợ ông Kiệm.
Tự ý đốt lấy cho rồi cho cốt đem gửi vào chùa mà không thông báo cho ông Kiệm biết.
Đến khi ông Kiệm được hàng xóm thông báo thì mới quay về và trình báo cơ quan công an.
Qua khám nghiệm hiện trường, ghi lời khai của những người đập phá mộ.
Công an huyện Cái Bè đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Lâm Văn Quýnh để xử lý.
Lừa đảo 6 bị hại với số tiền hơn 4 tỷ đồng, bị cáo Lâm Nguyễn Thị Bích Thảo.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt 16 năm tù về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Thảo tham gia vào nhóm bán nguyên liệu làm bánh trên Facebook và nói dối.
Có nguồn cung cấp hàng giá rẻ.
Để mua được, mọi người phải đặt cọc cho Thảo số tiền lớn mới được nhập hàng về.
Nhận tiền đặt cọc, Thảo đã lấy một phần để liên hệ hàng.
Tại một số đại lý, nhà phân phối với giá thị trường về giao lại cho các bị hại.
Và tiếp tục gây dựng lòng tin đặt cọc tiền cho các đơn hàng tiếp theo.
Bên cạnh đó, để có hàng giao cho người mua, Thảo cũng xin mua nợ rồi chiếm đoạt số tiền hàng.
Đến thời điểm bị phát hiện, Thảo đã lừa được 6 bị hại với số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Được biết, Thảo đang thi hành 2 năm án treo tại địa phương về hành vi tương tự nhưng vẫn tiếp tục tái phạm.